Hôm nay 20 tháng 11, Quốc hội sẽ tiếp tục ngày làm việc thứ 23 với việc biểu quyết thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi và thảo luận về hai dự án luật.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh trình bày báo cáo giải trình tiếp thu và chỉnh lý dự án Bộ luật Lao động sửa đổi trước khi biểu quyết thông qua Bộ luật Lao động sửa đổi.
Tiếp đó, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật đầu tư sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Trí Dũng giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Trong phiên làm việc buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội về những vấn đề mà các đại biểu góp ý.